Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Liên bang Nga, tối qua đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Uông Chu Lưu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Quốc hội Việt Nam.
Đã tới thăm và nói chuyện với các cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Liên bang Nga.
Tại buổi gặp mặt, các đại biểu, cán bộ, nhân viên đại sứ quán và bà con cộng đồng người Việt Nam.
Tại Liên bang Nga đã dành một phút mặc niệm tưởng nhớ Chủ tịch nước Trần Đại Quang vừa từ trần.
Thay mặt cán bộ, nhân viên đại sứ quán và cộng đồng người Việt tại Liên bang Nga.
Đại sứ Ngô Đức Mạnh bày tỏ niềm vinh dự, sự vui mừng, xúc động khi được đón tiếp hai đồng chí lãnh đạo cấp cao.
và đoàn đại biểu Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Quốc hội Việt Nam tới thăm và động viên.
Gặp gỡ bà con kiều bào, đồng chí Trần Thanh Mẫn, đồng chí Uông Chu Lưu và đoàn công tác.
Cũng đã lắng nghe những tâm tư nguyện vọng của bà con về những thuận lợi khó khăn của bà con.
Chủ tịch Hội người Việt Nam tại Liên bang Nga Đỗ Xuân Hoàng hết sức cảm động.
Về sự quan tâm của các đồng chí lãnh đạo đối với bà con cộng đồng, khẳng định mặc dù sống xa Tổ quốc.
Nhưng trái tim và khối óc bà con kiều bào luôn hướng về Tổ quốc, luôn đoàn kết đùm bọc lẫn nhau.
Có ý thức giác ngộ chính trị cao và luôn xác định tuân thủ mọi chính sách của Đảng và Nhà nước đề ra.